Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin an ninh thế giới của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin là những tin tức quốc tế cập nhật trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị, người phát ngôn lực lượng cảnh sát của Uganda cho biết.
Đã bắt giữ 20 kẻ bị tình nghi hợp tác với lực lượng dân chủ đồng minh ADF.
Tổ chức đang bị quy trách nhiệm trong vụ tấn công khủng khiếp hồi tuần trước.
Vào một trường học gần biên giới với Cộng hòa Dân chủ Congo.
Quan chức này cho biết những người hiện bị lực lượng này bắt giữ gồm có một số giáo viên.
Và hiệu trưởng trường trung học Lubirina ở Mosque, miền Tây Uganda.
Trường học này đã bị tấn công vào tối ngày 16 tháng 6.
Số người thiệt mạng đã lên tới 42 người, bao gồm 37 học sinh.
Người lớn tuổi nhất trong số các nạn nhân cho đến nay được xác định là một cụ bà 95 tuổi.
Và người nhỏ tuổi nhất là một bé gái 12 tuổi.
Trong khi 6 người khác bị thương và vẫn đang nằm trong bệnh viện.
Hiện có nhiều báo cáo trái ngược nhau về số người bị những kẻ tấn công bắt cóc, khoảng từ 5 đến 7 người.
Tiếp theo là những thông tin liên quan đến tình hình an ninh trật tự tại Tunisia và Brazil.
Hôm qua, Bộ Nội vụ Tunisia cho biết một vụ tấn công bằng vật sắc nhọn đã xảy ra.
Bên ngoài đại sứ quán Brazil tại thủ đô Tunis, khiến một nhân viên an ninh sở tại thiệt mạng.
Lực lượng chức năng đã nổ súng vào nghi phạm, khiến đối tượng bị thương ở chân trước khi tiến hành bắt giữ.
Sau vụ việc trên, nhà chức trách đã ra lệnh phong tỏa các con đường dẫn đến Đại sứ quán Brazil và tăng cường các biện pháp an ninh.
Cảnh sát cho biết vụ tấn công trên không liên quan đến khủng bố, mà kẻ tình nghi được cho là có vấn đề tâm thần.
Nhà chức trách chưa xác định được danh tính của đối tượng này.
Cùng ngày, một vụ nổ súng đã xảy ra tại một trường học ở thành phố Cambe, bang Parana, miền nam Brazil.
Khiến ít nhất một học sinh thiệt mạng và một học sinh bị thương.
Theo chính quyền bang Parana, thủ phạm vụ nổ súng đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Đối tượng khai nhận từng là học sinh của trường và muốn lấy hồ sơ của mình.
Các nghị sĩ thuộc Liên minh cầm quyền Israel ngày 19 tháng 6 đã kêu gọi mở một chiến dịch quân sự lớn nhằm vào thành phố Jenin ở bờ Tây.
Sau cuộc đụng độ vào buổi sáng cùng ngày khiến 5 người Palestine thiệt mạng và 7 binh sĩ Israel bị thương.
Bộ trưởng Tài chính Israel, Chủ tịch Đảng Chủ nghĩa Phục quốc Tôn giáo cực hữu đã yêu cầu chấm dứt các cuộc đột kích riêng lẻ hiện nay.
Và thay vào đó là phát động một chiến dịch quân sự quy mô lớn vào sâu trong lãnh thổ Palestine ở bờ Tây.
Chính trị gia cực hữu này thậm chí còn kêu gọi điều động xe tăng và máy bay chiến đấu tham chiến.
Đồng thời yêu cầu nội các an ninh Israel họp khẩn sau vụ việc này.
Trong khi đó, chính quyền Palestine đã lên tiếng chỉ trích cuộc đột kích của Israel khiến 5 người Ả Rập thiệt mạng và 66 người khác bị thương.
Đồng thời kêu gọi cộng đồng quốc tế, đặc biệt là chính quyền Mỹ, cần phải can thiệp để ngăn chặn các cuộc tấn công của Israel.
Liên quan đến vấn đề này, Liên minh châu EU bày tỏ lo ngại sâu sắc về các vụ việc mới nhất ở Jenin, vốn đã gây ra một số thương vong cho người dân.
Theo EU, những hoạt động quân sự phải phù hợp với luật nhân đạo quốc tế.
Còn tại Anh, với tỷ lệ áp đảo 354 phiếu thuận và 7 phiếu chống.
Các nghị sĩ nước này đã bỏ phiếu thông qua báo cáo của Ủy ban đặc quyền của Quốc hội.
Theo đó kết luận cựu Thủ tướng Anh Boris Johnson.
Đã cố tình lừa dối Quốc hội về các bữa tiệc tại văn phòng thủ tướng ở phố Downing.
Trong thời gian Anh áp đặt lệnh phong tỏa phòng dịch COVID-19, còn gọi là vụ bê bối Partygate. Trong.
Số 118 nghị sĩ đảng bảo thủ ủng hộ những phát hiện của báo cáo.
Có cựu Thủ tướng Theresa May, lãnh đạo Quốc hội Penny Mordaunt, Bộ trưởng Tư pháp Alex Chalk.
Và trưởng ban kỷ luật đảng Simon Hart. 225 nghị sĩ đã bỏ phiếu trắng hoặc không tham gia bỏ phiếu.
Trong đó có Thủ tướng Rishi Sunak.
Trong cuộc tranh luận kéo dài 5 tiếng tại Quốc hội trước cuộc bỏ phiếu.
Bà May cho biết việc ủng hộ báo cáo sẽ là bước quan trọng để khôi phục lòng tin của người dân vào Quốc hội.
Khẳng định không có quy định dành cho người dân và quy định khác dành cho các nghị sĩ.
Theo báo cáo công bố tuần trước.
Ông Johnson đã nhiều lần vi phạm khi khẳng định các quy định phòng chống dịch COVID-19 luôn được tuân thủ.
Báo cáo kết luận.
Ông đã đưa ra nhiều tuyên bố cố tình gây hiểu lầm cho Quốc hội về các sự kiện tại số 10 phố Downing.
Cũng như coi thường cơ quan lập pháp.
Báo cáo đề nghị đình chỉ 90 ngày tư cách nghị sĩ đối với ông Johnson.
Tuy nhiên, trước khi báo cáo được công bố.
Chính trị gia này đã tuyên bố từ chức.
Tổng thống Mỹ Joe Biden cho rằng quan hệ giữa Mỹ và Trung Quốc đang đi đúng hướng.
Nhưng ông không cho rằng có sự tiến triển trong chuyến thăm mới nhất tới Bắc Kinh của Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken.
Theo nhà lãnh đạo này.
Hai nước đã nhất trí ổn định hóa sự cạnh tranh lẫn nhau.
Để không dẫn đến xung đột, nhưng hiện chưa tạo ra bất cứ sự đột phá đáng kể nào.
Ông cũng cho rằng Ngoại trưởng Blinken đã thực hiện tốt vai trò của mình.
Các tuyên bố trên của Tổng thống Biden được đưa ra sau khi Ngoại trưởng Blinken thực hiện chuyến thăm 2 ngày.
Từ ngày 18 đến ngày 19 tháng 6 tới Bắc Kinh.
Tại đây, ông đã có cuộc hội đàm với người đồng cấp Trung Quốc Tần Cương.
Gặp chủ nhiệm Văn phòng Ủy ban Công tác Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc Vương Nghị.
Và hội kiến với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Tại các cuộc tiếp xúc, giới chức Bắc Kinh bày tỏ hy vọng về một mối quan hệ song phương phát triển ổn định và vững chắc.
Đồng thời tin tưởng rằng hai nước có thể vượt qua các khó khăn và tìm ra con đường phù hợp.
Để cùng phát triển trên tinh thần tôn trọng lẫn nhau, cùng tồn tại hòa bình và hợp tác cùng có lợi.
Bộ Môi trường và Lâm nghiệp Indonesia cho hay, từ đầu năm đến giữa tháng 6 vừa qua.
Các vụ cháy rừng và đất than bùn ở nước này đã hủy hoại hơn 28.000 hectare và giải phóng 2,84 triệu tấn khí thải CO2.
Cơ quan này kêu gọi thúc đẩy hợp tác liên ngành nhằm duy trì sự an toàn của các khu vực đã để xảy ra hỏa hoạn.
Theo số liệu của Bộ Môi trường và Lâm nghiệp Indonesia, các tỉnh có diện tích rừng và đất than bùn bị tàn phá nhiều nhất.
Gồm Đông Nusa Tenggara với hơn 5.211 ha và Tây Kalimantan là hơn 4.172 ha.
Chính phủ Indonesia đã triển khai nhiều máy bay để tiến hành hoạt động điều chỉnh thời tiết ở một số tỉnh.
Và sẽ tiếp tục nỗ lực này tại các khu.
Ở trên đảo Kalimantan nhằm ngăn chặn cháy rừng do ảnh hưởng của hiện tượng El Nino.
Đặc biệt là trong giai đoạn từ tháng 7 cho đến tháng 10.
Bên cạnh đó, chính phủ cũng giao nhiệm vụ cho các công ty tư nhân xử lý các vụ cháy rừng trong trường hợp xảy ra các điểm nóng ở khu vực lân cận.
Ngày 19 tháng 6 tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở New York, Mỹ, hiệp ước quốc tế đầu tiên trên thế giới bảo vệ các vùng biển quốc tế đã được thông qua.
Đây là một thỏa thuận về môi trường mang tính lịch sử được xây dựng nhằm bảo vệ các hệ sinh thái quan trọng đối với nhân loại.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres gọi sự kiện thông qua hiệp ước này là một thành tựu lịch sử.
Theo đó tạo ra một khuôn khổ pháp lý cho việc mở rộng phạm vi bảo vệ môi trường ra các vùng biển quốc tế, vốn chiếm 60% diện tích các đại dương trên thế giới.
Văn bản của hiệp ước đã được các bên thống nhất vào tháng 3 vừa qua sau 15 năm thảo luận và 4 năm đàm phán chính thức.
Kể từ đó, các chuyên gia pháp lý và các biên dịch viên của Liên Hợp Quốc đã tích cực rà soát và chuyển ngữ để đảm bảo truyền tải chính xác.
Nhất quán và trọn vẹn nội dung văn bản thông qua 6 ngôn ngữ chính thức của Liên Hợp Quốc.
Sau khi được Liên Hợp Quốc thông qua, hiệp ước cần được tối thiểu 60 nước thành viên Liên Hợp Quốc phê chuẩn để có hiệu lực áp dụng.
Văn kiện này cũng được coi là một yếu tố quan trọng trong các nỗ lực toàn cầu nhằm bảo vệ 30% diện tích đất và biển của thế giới vào năm 2030.
Hiệp ước cũng thiết lập các nguyên tắc chia sẻ lợi ích của nguồn gen biển được thu thập qua nghiên cứu khoa học ở vùng biển quốc tế.
Đây là một điểm mấu chốt gần như đã khiến các cuộc đàm phán đổ vỡ vào phút cuối hồi tháng 3 vừa qua.
Giới quan sát nhận định, hiệp ước trên sẽ không khó để nhận được sự phê chuẩn của ít nhất 60 quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc.
Mặc dù hiệp ước là một bước tiến lớn trong việc thiết lập quản lý các vùng biển quốc tế.
Song còn nhiều vấn đề phải thảo luận liên quan đến việc thực thi hiệp ước này.
Thưa quý vị, nhằm nâng cao nhận thức về chuyển đổi năng lượng xanh trong cộng đồng.
Hai vợ chồng nghệ sĩ người Anh đã giúp nhiều hộ gia đình tại thủ đô London được lắp đặt miễn phí các tấm pin năng lượng mặt trời.
Họ cũng hy vọng sẽ thay đổi ngành công nghiệp năng lượng theo hướng tích cực hơn.
Đây cũng là nội dung sẽ được gửi tới quý vị trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới sau đây.
Vợ chồng này được người dân ở thủ đô London của Anh gọi thân mật là Power Couple, tạm dịch là cặp đôi quyền lực hay cặp đôi năng lượng.
Đó là hai nghệ sĩ người Anh, ông Dan Edelstein và bà Hilary Powell.
Trước áp lực giá năng lượng tăng cao và tình trạng nóng lên toàn cầu ngày càng gia tăng.
Hai nghệ sĩ này đã sắp xếp lắp đặt các tấm pin mặt trời tại nhiều ngôi nhà trên đường phố.
Thông qua dự án Power Station, tạm dịch là trạm năng lượng.
Để quyên góp tiền, họ đã tiết kiệm năng lượng và ngủ trên mái nhà của họ trong 3 tuần.
Mùa đông lạnh giá.
Chúng tôi quyết định ngủ ở đây mỗi đêm cho đến khi quyên góp đủ tiền cho dự án.
Cặp đôi này hy vọng sẽ thay đổi ngành công nghiệp năng lượng một cách tích cực.
Ông Edelstein và bà Power chia sẻ rằng họ bắt đầu dự án Power Station khi cảm thấy phát ốm.
Mỗi khi nhìn vào những hóa đơn tiền điện có con số cao.
Ở London, nơi hai vợ chồng sinh sống, tình trạng thiếu nhiên liệu là mối quan tâm lớn.
Bởi nhiều hộ gia đình không đủ khả năng chi trả tiền điện.
Để giữ ấm cho ngôi nhà của họ.
Trước tình trạng đó, chúng tôi đã nghĩ rằng liệu chúng ta có thể biến một con phố này.
Thành một nhà máy điện, đại loại là sử dụng tất cả các mái nhà làm nơi đặt năng lượng mặt trời hay không.
Từ suy nghĩ đó, hai nghệ sĩ cũng đã bắt tay vào hiện thực hóa ý tưởng.
Và huy động được khoảng 140.000 đô la Mỹ thông qua huy động vốn cộng đồng.
Cho đến nay, họ đã sắp xếp lắp đặt các tấm pin mặt trời trên hàng chục ngôi nhà ở đường phố London, Anh.
Dự án đặc biệt có ý nghĩa đối với cư dân tại đây.
Ông Ijaz Hussein đã sống ở London trong 45 năm.
Ước tính rằng các tấm pin mặt trời sẽ cắt giảm khoảng 70% hóa đơn tiền điện của mình.
Điều đó tốt cho môi trường.
Ngoài ra, tôi không đủ khả năng trả tiền điện nữa.
Và cũng rất mệt mỏi vì phải lo cho các con ăn học.
Do đó, việc làm ý nghĩa của hai vợ chồng họ đã giúp chúng tôi rất nhiều.

Their homes warm. Can we
Các hộ gia đình được cung cấp điện từ bảng điều khiển năng lượng mặt trời.
Sử dụng ít điện năng hơn từ lưới điện quốc gia, giúp cắt giảm hóa đơn năng lượng.
Các nhà phân tích trong ngành cho biết.
Các sáng kiến cộng đồng như dự án trạm năng lượng.
Có xu hướng hiệu quả hơn so với việc lắp đặt năng lượng mặt trời riêng lẻ.
Khi chi phí giảm theo quy mô.
Các tấm pin mặt trời của dự án này.
Đang được lắp đặt bởi nhà cung cấp năng lượng Octopus Energy.
Không chỉ là dự án của hai cá nhân.
Họ đã tập hợp những người cùng ý tưởng lại với nhau.
Để cùng giúp sức cho dự án này phát triển.
Chúng tôi mong muốn mọi người có thể bảo vệ môi trường.
Điều này cần phải được thực hiện trên quy mô lớn.
Nhưng trước tiên, hãy khởi đầu nó một cách hiệu quả từ một khu vực.
Hai nghệ sĩ kỳ vọng sẽ giúp đỡ được nhiều người dân.
Giảm bớt được gánh nặng tài chính trong bối cảnh lạm phát giá năng lượng.
Nhờ việc chuyển đổi sang sử dụng điện mặt trời với giá rẻ hơn.
Mà lại giúp bảo vệ môi trường.
Major concern, meaning households cannot